Thưa quý vị, nói về nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng từng nhấn mạnh.
Đồng chí Lê Khả Phiêu là một cán bộ đã từng kinh qua nhiều cương vị công tác, nhất là được tôi luyện, trưởng thành.
Trong các cuộc kháng chiến giải phóng dân tộc và làm nghĩa vụ quốc tế cao cả, cũng như trong công cuộc đổi mới, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Dù ở cương vị công tác nào, đồng chí Lê Khả Phiêu cũng luôn tuyệt đối trung thành với Đảng, với Tổ quốc và nhân dân.
Kiên định mục tiêu, lý tưởng của Đảng, giữ gìn phẩm chất đạo đức cách mạng của người đảng viên Cộng sản.
Không ngừng học tập, tu dưỡng, rèn luyện, phân đấu hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ được giao.
Và trong ký ức của những người từng được làm việc, tiếp xúc với nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu.
Ấn tượng sâu sắc về ông là một người lãnh đạo vô cùng gần gũi, sâu sát cơ sở.
Có một sự trùng hợp khi ngày mất của nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu lại tròn 46 năm.
Dịp kỷ niệm chiến thắng quận lỵ Thượng Đức, trận đánh đã phá tan cánh cửa thép.
Bảo vệ vòng ngoài Đà Nẵng, tạo đà cho chiến dịch giải phóng Đà Nẵng.
Tiến tới tổng tấn công và nổi dậy mùa xuân năm 1975.
Trong ký ức của Trung tướng Phạm Xuân Thệ, không thể nào quên sự động viên.
Chỉ đạo sát sao của chủ nhiệm chính trị quân đoàn 2 Lê Khả Phiêu khi ấy.
Đã góp phần quan trọng làm nên chiến thắng này.
Đồng chí còn ra tận trận địa pháo để kiểm tra.
Rồi xuống tận trận địa của xuất phát tấn công của bộ đội để kiểm tra.
Rồi động viên bộ đội chúng tôi để giành quyết tâm giành thắng lợi cho nước Đức.
Và nhờ có sự động viên như thế cho nên là từ ngày mùng 6 cho đến ngày mùng 7 tháng 8 năm
Chúng tôi tiếp tục chiến đấu đợt 3.
Thì đến sáng ngày 8 tháng 8 năm.
Thì chúng tôi đã hoàn toàn giải phóng được quân Thượng Đức.
Giành được thắng lợi.
Cũng từng là chiến sĩ trực tiếp dưới sự lãnh đạo của đồng chí Lê Khả Phiêu.
Hơn 30 năm đã trôi qua, Đại tá Nguyễn Dĩnh vẫn còn nhớ như in.
Hình ảnh một thủ trưởng gần gũi, sắn quần vượt bùn đất, hiểm nguy.
Để xuống trực tiếp động viên từng chiến sĩ quân tình nguyện Việt Nam ở Campuchia.
Cực kỳ nguy hiểm, nhưng mà đồng chí không nề hà.
Cùng với lại đồng chí Lê Hai và các đồng chí khác nữa là.
Là đi đến tận đơn vị cơ sở, đến từng cái chốt, đến từng cái.
Trận địa phòng thủ để động viên chiến sĩ.
Trên cơ sở những cái hoạt động đó, những cái tình cảm, những cái hành động đó của đồng chí Lê Khả Phiêu.
Mà cán bộ chúng tôi không thể không làm tốt công việc của mình.
Những câu chuyện đó đã khắc họa thêm chân dung của một cán bộ lãnh đạo trưởng thành từ cơ sở.
Được tôi luyện, trưởng thành qua thực tế.
Người cán bộ ấy luôn gần gũi quần chúng, luôn sâu sát cơ sở.
Đồng chí luôn luôn nói là.
Cơ sở có mạnh thì cấp trên mới mạnh được.
Chứ nếu mà cấp trên cứ nói mạnh, ra nghị quyết đúng, ra nghị quyết hay.
Nhưng mà cơ sở nó không mạnh thì cái nghị quyết đó cũng không thực hiện được.
Tại buổi lễ trao tặng huy hiệu 70 năm tuổi Đảng cho mình.
Ngoài sự vinh dự, tự hào, đồng chí Lê Khả Phiêu bày tỏ.
Lễ trao huy hiệu 70 năm tuổi Đảng hôm nay như một lời nhắc nhở đối với tôi.
Mặc dù đã nghỉ công tác nhưng sẽ vẫn tiếp tục thực hiện trách nhiệm của người đảng viên Cộng sản.
Đối với sự nghiệp cách mạng của Đảng, của dân tộc trong thời kỳ.